Ghi nhận tại hiện trường cho thấy đám cháy cơ bản đã được khống chế, tuy nhiên bên trong ngôi nhà đã bị cháy đen.
Trần tường nhà có dấu hiệu đổ sụp nên việc tìm kiếm các nạn nhân còn gặp nhiều khó khăn.
Lực lượng cứu hộ đã điều xe múc đến phá rỡ ngôi nhà để tiếp tục tìm kiếm các nạn nhân nghi mắc kẹt bên trong.
Hiện công tác tìm kiếm đang được tiến hành khẩn trương.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 9 giờ 30 phút cùng ngày.
Ba nạn nhân còn mắc kẹt trong đám cháy là bà Đặng Thị Hà, vợ ông Hùng, cùng hai con 4 tuổi và 1 tuổi.
Công an quận Liên Triểu phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng đã tạm giữ Nguyễn Văn Nông.
Trú tại phường Hòa Minh, Liên Triểu.
Nghi phạm gây ra vụ phóng hỏa đốt nhà xảy ra vào dạng sáng ngày 10 tháng 8.
Tại cơ quan công an, nghi phạm khai từ cuối năm hai nghìn.
Người này có cho ông Trần Văn.
Nam là chồng bà Hòa mượn 60 triệu đồng để làm giấy tờ đất.
Tuy nhiên nhiều lần đòi nợ, ông Nam chỉ trả cho Nông 10 triệu đồng.
Số tiền còn lại ông Nam không chịu trả dù ông Nông đã nhiều lần đòi.
Cho đến khoảng 2 giờ sáng ngày 10 tháng 8, Nông mang theo bộ hàn gió đá mini đến phía sau nhà ông Nam.
Bà Hòa rồi đục lỗ một phía sau nhà, dùng ống nhựa đổ xăng trong can vào nhà rồi châm lửa đốt, sau đó bỏ về. Từng có 3 tiền án về các.
Hai mươi một đến ngày 4 tháng 3 năm 2022, Thắng đã nhiều lần mua ma túy về sử dụng và bán lại cho nhiều người. Kết thúc phiên tòa, ngoài bản án đã tuyên, hội đồng xét xử còn buộc bị cáo Thắng giao nộp số tiền 20 triệu đồng. Công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam đang tạm giữ hai đối tượng là Nguyễn Tiến Công, trú tại huyện Kim Bảng.
Và Nguyễn Anh Đông chú tại huyện Bình Lục để điều tra về tội trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Từ khoảng cuối tháng 7 đến đầu tháng 8 năm 2022, trên địa bàn huyện Kim Bảng đã xảy ra một số vụ trộm cắp tài sản.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đội cảnh sát hình sự đã làm rõ, bắt giữ đối tượng Nguyễn Tiến Công là thủ phạm gây ra các vụ trộm trên.
Thu giữ các tăng vật liên quan. Công khai nhận lợi dụng thời điểm đêm tối, người dân ngủ say, đột nhập vào nhà dân trộm cắp tài sản.
Sau đó mang đến tiêu thụ cho Nguyễn Anh Đông là chủ cửa hàng mua bán sửa chữa điện thoại di động để lấy tiền tiêu xài.
Được biết tổng giá trị tài sản Công trộm cắp được là khoảng 100 triệu đồng.
Vào khoảng 1 giờ 30 phút sáng nay, lực lượng biên phòng Con Tum phối hợp với công an huyện Ngọc Hồi tuần tra mật phục bắt giữ hai đối tượng có hành vi vận chuyển pháo.
Và động vật hoang dã trái phép.
Hai đối tượng là Cao Trọng Nghĩa chú tại tỉnh Quảng Bình và Hoàng Văn Nghiệp chú tại tỉnh Yên Bái.
Tăng vật thu được là 20 hộp pháo tổng trọng lượng 64 kg và 5 cá thể tê tê sống.
Hai đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số tăng vật trên từ Lào về Việt Nam cho một người đàn ông tên Dũng không rõ nhân thân.
Mở rộng phạm vi tìm kiếm gần đó phát hiện thêm khoảng 120 kg pháo.
Hiện các đơn vị đang phối hợp hoàn tất hồ sơ để tiếp tục xử lý hai đối tượng theo quy định.